Ngày 29 tháng 9, tàu SAR 274 thuộc Trung tâm Phối hợp tìm kiếm Cứu nạn Hàng hải Việt Nam.
Đã đưa một ngư dân trong tình trạng nguy kịch từ vùng biển Hoàng Sa về Đà Nẵng để điều trị.
Trước đó, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam nhận được yêu cầu hỗ trợ y tế khẩn cấp.
Cho một ngư dân trên tàu QNG 90399 TS đang trong tình trạng nguy kịch ở khu vực vùng biển phía đông quần đảo Hoàng Sa.
Trung tâm đã điều động tàu sát 274 khẩn trương lên đường cứu nạn.
Cùng thực hiện nhiệm vụ có ekip bác sĩ của Trung tâm cấp cứu 115 thành phố Đà Nẵng.
Sau khi trải qua các cấp cứu tại chỗ để ổn định tình trạng.
Bệnh nhân đã được đưa lên tàu sát 274 để được chăm sóc y tế tích cực.
Trong đêm hôm qua, lực lượng cứu nạn đã đưa bệnh nhân về đất liền, chuyển bệnh viện đa khoa tiếp tục điều trị.